Kính thưa quý vị, vụ án liên quan đến 4 tiếp viên bị lợi dụng và vận chuyển ma túy từ châu Âu về thành phố Hồ Chí Minh.
Đến nay, Công an tp Hcm đã bước đầu chứng minh các đối tượng bị bắt giữ đã giao dịch, mua bán ma túy với số tiền trên 25.000 tỷ đồng.
Trong quý 1 năm nay, Công an tp Hcm khám phá 813 vụ với 2.019 đối tượng phạm tội ma túy.
Tăng gấp đôi số vụ và số đối tượng bắt giữ so với cùng kỳ.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 15,63 kg heroin, hơn 64 kg cần sa và 249 kg ma túy tổng hợp.
Thu giữ 14 khẩu súng lựu đạn và mìn tự chế cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Chỉ tính riêng vụ án liên quan đến 4 tiếp viên bị lợi dụng vận chuyển ma túy tổng hợp từ châu Âu về tp hcm.
Đến nay, Công an tp Hcm đã triệt phá hơn 180 đường dây, khởi tố 543 bị can và truy xét thu giữ hơn 212 kg ma túy các loại, thu giữ 10 khẩu súng.
Bước đầu chứng minh các đối tượng bị bắt đã giao dịch mua bán ma túy.
Với số tiền trên 25.000 tỷ đồng.
Thời gian tới, song song với việc tập trung chặt đứt nguồn cung về ma túy, nhiều giải pháp giảm nguồn cầu đã được triển khai thực hiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an cấp quận, huyện tiếp tục điều tra độc lập đối với 5 vụ án với 55 bị can.
Về các sai phạm tiêu cực xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm gồm 5004V tp Thủ Đức, 5002S quận 11, 5001S quận Bình Tân.
D huyện Củ Chi, 50 12D huyện Bình Chánh.
Trước đó, Công an tp Hcm phối hợp với các phòng nghiệp vụ khám xét tại năm trung tâm đăng kiểm nói trên.
Tại trung tâm đăng kiểm 5009D, Công an tp Hcm đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với ba bị can về tội nhận hối lộ, gồm Lê Minh Huy là chủ đầu tư.
Phạm Hữu Hiệp ngụ quận 6 là cựu phó giám đốc, Từ Tấn Kiên ngụ huyện Củ Chi.
Còn tại trung tâm đăng kiểm 5004V, Công an tp Hcm cũng khởi tố Ngô Xuân Hải là giám đốc.
Từ năm 2022 đến nay, Công an tp Hcm phối hợp công an các tỉnh thành mở rộng điều tra toàn diện.
Về sai phạm xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm và ở Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Đến ngày 24 tháng 3, Công an tp Hcm hoàn tất kết luận điều tra, chuyển toàn bộ hồ sơ.
Với hơn 300.000 bút lục qua Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm truy tố 254 bị can.
Liên quan đến vụ án sai phạm xảy ra tại Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Một trung tâm đăng kiểm trên địa bàn tp hcm và ba trung tâm đăng kiểm tại Long An, Bến Tre và Sóc Trăng.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa ban hành kế hoạch tổ chức triển khai thực hiện kiểm tra đánh giá.
Việc duy trì điều kiện hoạt động kiểm định xe cơ giới tại các đơn vị đăng kiểm trên địa bàn tp hcm.
Nội dung kiểm tra chủ yếu gồm kiểm tra đánh giá cơ sở vật chất kỹ thuật của đơn vị đăng kiểm.
kiểm tra tình trạng hành động kiểm tra tình trạng hành động kiểm tra tình trạng hành động
kiểm tra hoạt động của thiết bị dụng cụ kiểm tra cơ cấu tổ chức nhân lực và việc thực hiện quy trình kiểm định
Hồ sơ và dữ liệu kiểm định, chế độ báo cáo, quản lý, sử dụng ấn chỉ và việc tuân thủ quy định về thu giá lệ phí theo quy định.
Đặc biệt đánh giá lại kết quả kiểm định.
Theo đó, trường hợp phương tiện đang có tại đơn vị đăng kiểm, chọn ngẫu nhiên xe đã hoàn tất đăng kiểm để đánh giá lại.
Trường hợp xe không có tại đơn vị, nếu phát hiện nghi vấn xe tại thời điểm kiểm định.
Thì phối hợp lại với cơ quan chức năng tìm để kiểm tra đánh giá lại.
Việc kiểm tra đánh giá lại được thực hiện tại nơi phương tiện đang dừng đổ.
Tại đơn vị đăng kiểm khác hoặc đưa phương tiện quay trở lại đơn vị đăng kiểm để kiểm tra đánh giá lại.
Hiện tại thành phố Hồ Chí Minh có 18 trung tâm đăng kiểm xe cơ giới, phục vụ bình quân 2.520 lượt xe một ngày.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa có văn bản khuyến cáo người dân trước tình hình tội phạm sử dụng không gian mạng.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản diễn biến phức tạp.
Không chỉ là gây thiệt hại lớn cho người dân, bức xúc trong dư luận xã hội.
Mà còn làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự và đời sống của người dân.
Theo đó, các thủ đoạn lừa đảo phổ biến như giả danh mạo danh cơ quan tư pháp.
Cán bộ chiến sĩ quân đội, công an tuyển cộng tác viên trên các sàn giao dịch điện tử, vay online.
Các đối tượng cũng lợi dụng công nghệ cao như AI, ChatGPT, mạng xã hội.
Để dẫn dụ thao túng tâm lý, gài bẫy yêu cầu người dân chuyển tiền để chiếm đoạt.
Để ngăn chặn tội phạm lừa đảo trên không gian mạng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai yêu cầu các sở ban ngành, cơ quan đơn vị địa phương.
Quán triệt đến từng cán bộ người dân.
Khi tham gia mạng xã hội phải cảnh giác, thường xuyên tìm hiểu các phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm.
Công an tỉnh nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Nhất là quản lý cư trú, quản lý người nước ngoài, quản lý ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh chỉ đạo triển khai 100% các trường học, cơ sở giáo dục.
Tổ chức các hoạt động tuyên truyền, cảnh báo về những thủ đoạn của tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đồng thời các ngân hàng cần quản lý chặt việc mở tài khoản, nhất là tài khoản online.
Thiết lập cơ chế phối hợp phản ứng nhanh với lực lượng công an, kịp thời trao đổi thông tin liên quan.
Phong tỏa tài khoản trong xác minh truy tìm, truy xét nhanh dòng tiền, ngăn chặn tối đa thiệt hại tài sản cho người dân.
Thời gian gần đây, hệ thống dây cáp, dây điện lắp đặt trên các thành cầu bắc qua sông ở thành phố Hồ Chí Minh.
Để kết nối camera giám sát giao thông thủy đã bị phá hoại.
Các đối tượng trộm cắp đã lấy đi hàng ngàn mét dây cáp, dây điện, gây thiệt hại tài sản của nhà nước.
Làm ảnh hưởng đến việc bảo vệ công trình cầu.
Cầu Bình Triệu bắc qua sông Sài Gòn kết nối quận Bình Thạnh với thành phố Thủ Đức.
Theo kế hoạch, trong tháng 2, ở vị trí giữa cây cầu này sẽ được trang bị hệ thống camera để theo dõi.
Giám sát các phương tiện đường thủy qua lại trên sông nhằm nắm bắt số lượng và quy luật phương tiện đường thủy di chuyển.
Từ đó đưa ra cảnh báo, bảo vệ trụ và các công trình cầu, nhất là tránh tình trạng xà lan bao vào trụ cầu như thời gian qua.
Tuy nhiên đến nay, dự án này chưa được hoàn thành, nguyên nhân là gần 200 mét dây cáp tại đây đã bị cắt trộm.
Bên trong đường ống ruột gà này là sợi dây cáp để gắn camera giám sát đường thủy đã được thay mới.
Sau khi bị các đối tượng trộm cắt dây và rút ra ngoài thì cơ quan chức năng đã thay mới và bơm keo như thế này để gắn cố định.
Các đối tượng có cắt thì cũng sẽ không rút sợi dây cáp ra ngoài được nữa.
Trên cầu Bình Lợi, gần 300 mét dây cáp gắn trên thành cầu cũng đã bị cắt trộm.
Để khắc phục chỉ riêng trên đoạn này, cơ quan chức năng phải mất rất nhiều thời gian, công sức thi công.
Kéo cáp kết nối bình thường trở lại. Thời gian khắc phục lại nếu.
Tác chuẩn bị kéo lại cũng phải mất một vài hôm, mà tại vì mình chỉ làm trên đây chỉ làm được ban đêm thôi, mình không có làm được ban ngày. Cái lưu lượng xe gì làm thì nó cũng rất là khó khăn. Theo Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông Đường bộ Thành phố Hồ Chí Minh, qua rà soát đã có hơn 6.000 mét dây nguồn điện.
Dây cáp kết nối camera bị mất cắp tại.
Cầu bắc qua sông. Bị cắt cáp nhiều nhất là cầu Thủ Thiêm, cầu Bình Phước, cầu Bình Triệu, cầu Bình Lợi, thiệt hại trên 300 triệu đồng.
Ngoài ra, tình trạng mất trộm dây cáp còn gây khó khăn cho việc giám sát, điều hành giao thông thủy của cơ quan chức năng.
Cái việc mà mất cắp thì nó sẽ làm là cái công tác mà gián đoạn chúng tôi trong việc mà cái triển khai dự án.
Để hoàn thành dự án, để đưa vào khai thác.
Cái việc mất cắp này thì nó rất là ảnh hưởng tới công tác mà quan sát dưới cái dạ cầu.
Cũng như làm hư quan sát những cái các cái tàu bè qua lại.
Nó ảnh hưởng, nó tác động tới các cái hệ thống dạ cầu cũng như là các cái trụ ở khu vực mà giao thông thủy được phép đi qua.
Để bảo vệ tài sản công, Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông Đường bộ đề nghị các địa phương và đơn vị liên quan tăng cường tuyên truyền.
Cơ quan chức năng thường xuyên kiểm soát địa bàn để ngăn chặn, phát hiện đối tượng có dấu hiệu xâm hại, phá hoại tài sản trên các công trình cộng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh.
Bình Dương vừa thi hành quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Đức Dự và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Hoàng Quốc Việt.
Về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Dương, Nguyễn Đức Dự và Hoàng Quốc Việt đã biên tập nhiều bài viết có nội dung xuyên tạc, vu khống, bôi nhọ.
Làm ảnh hưởng đến uy tín, quyền và lợi ích hợp pháp của một số tổ chức cá nhân thuộc cơ quan tư pháp của tỉnh Long An và Tòa án Nhân dân tối cao.
Trong quá trình điều tra truy tố xét xử vụ án giết người cướp tài sản xảy ra vào năm 2008 do Hồ Duy Hải thực hiện, rồi đăng tải, chia sẻ lên mạng xã hội.
Hành vi của Dự và Việt đã phạm vào tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang điều tra xử lý vụ án tàng trữ trái phép chất ma túy và thu giữ số lượng tang vật nghi là ma túy dạng cocaine lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn thành phố Vũng Tàu nói riêng và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nói chung.
Vào ngày 27 tháng 3, Công an thành phố Vũng Tàu kiểm tra tại một phòng trọ ở đường Đô Lương, phường 11, thành phố Vũng Tàu, phát hiện đối tượng Nguyễn Thanh Tuấn sinh năm 1983.
Trú tại huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh, đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy nhằm mục đích mua bán, thu giữ một gói ni lông bên trong chứa chất tinh thể màu trắng, nghi là ma túy loại cocaine, có khối lượng khoảng 1 kg và một điện thoại di động.
Ngoài gói ni lông trên thì Tuấn đã tự nguyện chỉ dẫn đến nơi cất giấu 20 gói ni lông chứa chất tinh thể màu trắng khối lượng khoảng 21 kg còn lại.
Cơ quan chức năng đã tiến hành thu giữ, niêm phong theo đúng quy định của pháp luật.
Theo hồ sơ ban đầu, qua một người đàn ông, Tuấn biết được địa điểm.
Cất giữ các gói nghi là ma túy trên nên đã ra lấy và đem về nhà trọ.
Khi mở gói ni lông ra, bên trong có chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy, đối tượng đã cất giấu và tìm hiểu với mục đích nếu đúng là ma túy sẽ bán lại cho người khác.
Hiện công an thành phố Vũng Tàu đang tiếp tục điều tra xử lý.
Cơ quan công an khuyến cáo tới người dân nếu như phát hiện các gói đồ vật nghi là ma túy trôi giạt phải kịp thời trình báo cho cơ quan công an.
Chính quyền địa phương và chủ động giao nộp, cung cấp thông tin có liên quan, không được cất giấu dẫn đến vi phạm pháp luật.
Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ vừa đấu tranh làm rõ một đối tượng trú tại huyện Đắk Lấp, tỉnh Đắk Nông có hành vi làm giả chứng minh nhân dân để mở tài khoản ngân hàng đánh bạc trực tuyến với số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng.
Qua đấu tranh, Thành khai nhận năm 2013, đối tượng này đã mua lại một chứng minh nhân dân.
Với giá 150.000 đồng. Sau đó, dùng ảnh của mình dán vào chứng minh nhân dân trên rồi đem đến quầy giao dịch của ngân hàng thương mại cổ phần trên địa bàn tỉnh Kiên Giang và Đắk Lắk để mở ba tài khoản.
Sau khi mở các tài khoản ngân hàng từ năm 2018, thành lập các tài khoản tại các website với mục đích tham gia cá độ bóng đá. Tịch Việt Nam.
Quá trình tham gia cá cược, Thành đã sử dụng ba tài khoản ngân hàng trên để liên kết với các trang mạng nhằm thực hiện giao dịch chuyển nhận tiền, thanh toán tiền thắng thua.
Tại thời điểm bị phát hiện, cơ quan công an xác định chỉ tính riêng một tài khoản, đối tượng Thành đã thực hiện hàng nghìn giao dịch chuyển nhận tiền với số tiền giao dịch lên đến hơn 30 tỷ đồng để phục vụ cho hoạt động đánh bạc.

Cơ quan công an xác định Lê Anh Giang đã thu lợi bất chính với số tiền là hơn 170 triệu đồng. Quá trình khám xét nơi ở, cơ quan công an cũng thu giữ được nhiều tài liệu, giấy tờ, máy móc có liên quan đến việc cho vay lãi nặng, trong đó có nhiều giấy tờ tùy thân là căn cước công dân, bằng lái xe, giấy khai sinh của người vay. Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Giang đã thừa nhận toàn.
Bộ hành vi của mình. Thưa quý vị, một trong những thủ đoạn lừa đảo công nghệ cao trong thời gian qua là thủ đoạn gọi điện thoại đến người dân tự xưng là công an phường thông báo việc tài khoản định danh điện tử bị sai lệch thông tin.
Nhiều người đã bị sập bẫy, nghe theo và thực hiện những thao tác khác trên điện thoại và kết quả là đã bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào lúc chiều tối, chị Nguyễn Thị Yến ở tổ 2, phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi, bất ngờ nhận được cuộc gọi điện thoại xưng là công an phường Nghĩa Chánh về việc tài khoản định danh điện tử của chị.
Yến bị sai lệch thông tin, cần phải đến công an điều chỉnh.
Đối tượng liên tục hăm dọa sẽ bị công an phạt nếu không hợp tác.
Bây giờ cái căn cước của chị đó nó bị cập nhật lỗi hết rồi.
Thì chị cứ kêu là dạ dạ rồi tôi nghe rõ rồi.
Bây giờ chị không ra làm là phạt tiền chị đó.
Cùng thời gian này, chị Lê Thị Thanh ở tổ 3 phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Cũng nhận được một cuộc gọi điện thoại với nội dung tương tự.
Người gọi điện xưng là công an phường Nghĩa Chánh, thông báo dữ liệu dân cư của chị Thanh bị sai.
Và đề nghị công an thành phố Quảng Ngãi chỉnh sửa.
Đáng chú ý, thông tin cá nhân mà đối tượng mạo danh công an đưa ra như tên tuổi.
Ngày tháng năm sinh, địa chỉ nơi ở đều rất chính xác.
Nó kêu cái thẻ căn cước của chị nó bị hư rồi, bị hỏng số hết rồi.
Chị lên phường công an phường Nghĩa Chánh đó, chị làm lại cái thẻ căn cước.
Chứ không là nó liên quan tới bảo hiểm với là số tài khoản của chị.
Thủ đoạn của các đối tượng là sau khi gửi thông báo cho công dân về việc tài khoản định danh điện tử bị sai lệch thông tin.
Sau đó đối tượng tiếp tục dùng số điện thoại khác gọi điện yêu cầu công dân điều chỉnh.
Và gửi kết bạn qua tài khoản Zalo để hướng dẫn hỗ trợ cập nhật thông tin.
Đồng thời đối tượng đe dọa nếu không làm sẽ bị phạt nhằm thực hiện hành vi lừa đảo.
Có cuộc liên hệ liên quan đến cái căn cước công dân.
Hoặc kích hoạt định danh điện tử hoặc định danh điện tử và các giấy tờ tùy thân của mình liên quan đến cái căn cước công dân.
Thì công dân liên hệ ngay với công an nơi thường trú để kịp thời lực lượng công an hướng dẫn và giải quyết.
Người dân cần hết sức cảnh giác, đề phòng, tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân.
Tài khoản, mật khẩu VNeID, mã OTP, thông tin về thẻ căn cước công dân.
Thông tin về tài khoản ngân hàng cho bất cứ người nào.
Hoặc làm theo hướng dẫn từ cuộc gọi bằng số điện thoại lạ khi chưa xác định đúng thông tin.
Mọi công dân khi phát hiện sai sót thông tin về tài khoản định danh điện tử.
Thẻ căn cước công dân, liên hệ trực tiếp với công an phường, xã, thị trấn nơi cư trú.
hoặc đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội của công an huyện thị xã thành phố trong tỉnh